Ngày 20 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Bộ Công an đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở.
Và công ty kinh doanh đá granite của ông Nguyễn Tấn Lương trên đường Võ Thị Sáu, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Ông Nguyễn Tấn Lương, 36 tuổi, được cho là người đã gọi điện điều một số đối tượng đến bao vây xe ô tô.
Chở cán bộ công an Đồng Nai trên đường Đặng Văn Trơn gây bức xúc dư luận những ngày qua.
Tại nơi ở và công ty của ông Lương, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu để phục vụ cho công tác điều tra.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với lực lượng của Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tấn Lương để điều tra về hành vi gây rối trật tự nơi công cộng.